Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, chủ thẩm mỹ viện Chui, nơi xảy ra vụ việc dẫn đến cái chết thương tâm của chị Phạm Thị.
Diễm Hát, 22 tuổi, quê Long An, mới đây được cư dân mạng nhận ra chính là nhân vật vừa phẫu thuật nâng mũi cho khách, vừa nhảy nhót theo nhạc trong đoạn clip chia sẻ trên TikTok vào cuối năm 2021. Mời quý vị.
Cùng theo dõi chi tiết ngay sau đây. Liên quan đến vụ cô gái 22 tuổi ở Long An tử vong vì phẫu thuật nâng mũi, mới đây cơ quan điều tra đã xác định 6 trường hợp có mặt tại hiện trường.
Nơi người phụ nữ này tiến hành nâng mũi tại thẩm mỹ viện Chui trên địa bàn quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Theo đó, các trường hợp gồm Nguyễn Sĩ Giang, sinh năm 1995, Nghệ An.
Lê Ngọc Anh sinh năm 1990 tại Hà Nội, là bác sĩ khoa phẫu thuật gây mê hồi sức Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội.
Nguyễn Thanh Bình, sinh năm 1991, Hà Nội.
Nguyễn Thiện Lễ, sinh năm 1999, Bắc Giang, cùng hai đối tượng liên quan trong vụ việc là.
Trần Thế Anh sinh năm 1991, Hà Nội và Hoàng Minh Phong sinh năm 1994 tại Hà Nội.
Theo tài liệu điều tra xác định, qua quan hệ xã hội, Giang quen biết Hoàng Minh Phong.
Chủ cơ sở xảy ra vụ việc, rồi theo Phong học nghề phẫu thuật thẩm mỹ.
Khoảng tháng 2 năm 2021, Phong rủ Giang về làm tại cửa hàng thẩm mỹ viện của mình.
Tại số 18C, tổ 20 phường Tương Mai, quận Hoàng Mai.
Ngõ 147A Tân.
Bản thân Giang biết Phong không có giấy phép hành nghề phẫu thuật thẩm mỹ.
Nhưng vẫn đồng ý làm cùng Phong.
Cơ sở là căn biệt thự liền kề cao khoảng 5 tầng, có thang máy nhưng không treo biển hiệu.
Liên quan đến phẫu thuật thẩm mỹ.
Để tìm khách hàng, Giang lên mạng xã hội đăng bài làm phẫu thuật thẩm mỹ.
Nếu khách có nhu cầu, Giang sẽ báo lại phòng để thu xếp phòng phẫu thuật tại cửa hàng của Phong.
Tiếp đó, Giang trực tiếp tiến hành làm phẫu thuật thẩm mỹ cho khách. Tuy nhiên, trước khi lực lượng chức năng vào cuộc điều tra,
Lời báo chí trước đó, Hoàng Minh Phong lại khẳng định nạn nhân Hát không phải là khách của mình.
Mà là khách của Giang. Phong chỉ cho mượn địa điểm để Giang thực hiện thủ thuật nâng mũi.
Ngoài ra, ngày 18 tháng 3, khi trả lời về việc thẩm mỹ viện có hoạt động chui hay không.
Phong khẳng định có đầy đủ giấy phép, được tiến hành thủ thuật nâng mũi tại nhà.
Tuy nhiên, trao đổi với báo chí, đại diện thanh tra Sở Y tế Hà Nội khẳng định.
Cơ sở thẩm mỹ Hoàng Minh Phong hành nghề không phép.
Đáng nói, xuyên suốt thời gian chị Phạm Thị Diễm Hát gặp sự cố về sức khỏe.
Phải truyền về bệnh viện Bạch Mai ngày 14 tháng 1, rồi sau đó rơi vào tình trạng hôn mê.
Và tử vong tại Bệnh viện Đa khoa Long An đêm ngày 16 tháng 3.
Chủ cơ sở phẫu thuật thẩm mỹ chui này vẫn liên tục đăng bài quảng cáo.
Phát video về dịch vụ nâng mũi phong thủy trên trang cá nhân Facebook.
Mới đây, cư dân mạng cũng lập tức nhận ra Phong chính là nhân vật trong đoạn clip.
Đang nâng mũi cho khách thì kéo khẩu trang xuống cằm và nhảy nhót theo trend nhạc TikTok.
Từng gây phẫn nộ trên mạng xã hội vào cuối năm 2021.
Clip này cũng do chính Phong đăng tải trên tài khoản cá nhân.
Cụ thể, đoạn clip ghi lại cảnh một người trong trang phục áo bảo hộ xanh.
Phụ trách khâu nâng mũi cho một vị khách nữ.
Đang chăm chú làm việc, bỗng nhiên nam thanh niên này tháo bỏ khẩu trang.
Rồi nhún nhảy theo nhạc nền trên TikTok.
Nhiều người nhận ra gương mặt của nhân vật chính chính là Hoàng Minh Phong.
Hành động trên được nhiều người đánh giá là phản cảm.
Bởi lẽ khi thực hiện phẫu thuật, mọi thao tác đều phải cẩn trọng, nghiêm túc.
Điều này thực sự gây nguy hiểm cho các khách hàng đến làm đẹp.
Trước áp lực từ cộng đồng mạng, Phong đã khóa và ẩn clip này vào thời điểm đó.
Nói về trường hợp của Hoàng Minh Phong, ngày 21 tháng 3.
Một lãnh đạo công an quận Hoàng Mai thông tin rằng, Phong được xác định là.
Chủ cơ sở thẩm mỹ viện chưa được cấp phép hoạt động.
Nơi xảy ra vụ việc dẫn đến cái chết thương tâm của chị Hát.
Clip TikTok của chủ thẩm mỹ viện này nhận được vô số nhận xét, chỉ trích.
Về hành động thiếu nghiêm túc trong khi làm việc.
Bệnh nhân nằm trên bàn phẫu thuật nhưng bác sĩ lại nhảy nhót tạo sự phản cảm đến người xem.
Cho rằng người này coi thường tính mạng của khách chỉ để phục vụ việc pr.
Đánh bóng tên tuổi trá hình.
Trước sự việc cơ sở phẫu thuật thẩm mỹ hoạt động chui như trên.
Nhiều người đặt ra câu hỏi, liệu chủ cơ sở thẩm mỹ này.
Hay những người biết rõ hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ không có giấy phép sẽ bị xử lý ra sao?
Đi tìm câu trả lời cho vấn đề này, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư tp Hà Nội cho biết.
Hiện nay, chính sách pháp luật nước ta về quản lý trong lĩnh vực làm đẹp đang dần hoàn thiện.
Tuy nhiên vẫn còn thiếu, còn hở, còn hỏng và cơ chế quản lý vẫn chưa được chặt chẽ.
Dẫn đến tình trạng nhiều cơ sở thẩm mỹ hoạt động chui, không có giấy phép, hoạt động sai giấy phép.
Và trong những năm qua, liên tục xảy ra những vụ việc nghiêm trọng.
Trong hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ, làm đẹp, trong đó không ít những trường hợp xảy ra.
Trong những cơ sở thẩm mỹ kém chất lượng, không đủ điều kiện tiêu chuẩn để thực hiện hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ.
Dẫn đến nhiều trường hợp nạn nhân bị thương tích nghiêm trọng, thậm chí là tử vong như vụ việc cô gái nâng mũi.
Nâng ngực tử vong xảy ra trong thời gian gần đây.
Luật sư Đặng Văn Cường nói, do đó tôi cho rằng cần có quy định cụ thể về điều kiện đào tạo.
Giảng dạy, quy mô cũng như mô hình đào tạo trong hoạt động thẩm mỹ.
Theo luật sư Đặng Văn Cường, với thông tin bước đầu kết quả xác minh của cơ quan điều tra cho thấy.
Hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ trong vụ việc này không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Hay nói cách khác, đây là hoạt động phẫu thuật chui, không tuân thủ các quy định của pháp luật.
Về hoạt động khám chữa bệnh gây hậu quả nghiêm trọng.
Bởi vậy, căn cứ vào kết quả xác minh, tin báo cơ quan điều tra có thể sẽ khởi tố vụ án hình sự.
Về tội vi phạm quy định về khám chữa bệnh, theo điều 315 Bộ luật hình sự.
Để xử lý với những người có liên quan theo quy định pháp luật.
Luật sư Đặng Văn Cường nhận định, tất cả những người biết rõ hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ không có giấy phép.
Không có đủ thành phần tham gia phẫu thuật theo đúng quy định của pháp luật.
Người thực hiện hoạt động phẫu thuật không có chứng chỉ bằng cấp phù hợp.
Nhưng vẫn tiến hành nhận khách, nhận tiền và thực hiện hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ trái phép.
Gây hậu quả nghiêm trọng đều sẽ bị xử lý hình sự về cùng một tội danh với vai trò đồng phạm.
Tiến sĩ Luật cho hay, theo quy định của pháp luật thì căn cứ để khởi tố vụ án hình sự là vụ việc có dấu hiệu phạm tội.
Còn khi xác định được người thực hiện hành vi phạm tội, hành vi thỏa mãn các dấu hiệu cấu thành tội phạm thì sẽ khởi tố bị can.
Pháp luật cũng quy định những người cùng ý chí thực hiện hành vi phạm tội sẽ là đồng phạm với các vai trò khác nhau.
Như vai trò chủ mưu, vai trò người thực hiện hành vi phạm tội.
Vai trò giúp sức, vai trò xúi giục.
Đối với tội vi phạm quy định về khám chữa bệnh thì người thực hiện hoạt động khám chữa bệnh.
Nhưng không tuân thủ quy định về khám chữa bệnh thì đó là người trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội.
Những người biết là hoạt động khám chữa bệnh không đúng pháp luật nhưng vẫn giúp sức xúi dục người khác.
Thực hiện hành vi khám chữa bệnh trái phép thì những người này cũng sẽ bị xử lý với vai trò đồng phạm.
Luật sư Đặng Văn Cường nói thêm rằng, hoạt động khám chữa bệnh không đúng quy định pháp luật dẫn đến hậu quả chết người.
Đó là sự việc nghiêm trọng có dấu hiệu tội phạm.
Bởi vậy, sau khi khởi tố vụ án hình sự, cơ quan điều tra cũng sẽ tiếp tục làm rõ hành vi đối với các nghi phạm.
Làm rõ vai trò của từng người có liên quan để khởi tố bị can, xử lý trước pháp luật.
Cuối cùng vị luật sư cho rằng, phía người dân có nhu cầu làm đẹp là chính đáng.
Tuy nhiên, sự hiểu biết về lĩnh vực này của nhiều người còn hạn chế nên đã không phân biệt được.
Đâu là cơ sở có chức năng thực hiện các hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ.
Ngoài ra cũng có thể vì muốn làm đẹp nhưng kinh phí hạn chế nên nhiều cô gái trẻ chấp nhận rủi ro.
Để đến với các hoạt động thẩm mỹ chui, trá hình.
Bởi vậy, cơ quan chức năng cần tăng cường công tác quản lý, kiểm soát các cơ sở hoạt động thẩm mỹ.
Để kịp thời phát hiện, xử lý đối với các trường hợp vi phạm, ngăn ngừa những hậu quả xấu có thể xảy ra.
Trong câu chuyện trên, dù là Phong hay Giang hay bốn người còn lại đều phải nhận một phần trách nhiệm.
Vì họ là những người liên quan trực tiếp và gián tiếp đến cái chết của nữ bệnh nhân tên Hát.
Chắc chắn cái giá của họ phải trả đó là đối diện với pháp luật, là bị xử lý hình sự.
Thưa quý vị, hiện nay việc đánh bóng tên tuổi, PR quảng cáo trên mạng xã hội.
Đối với các cơ sở kinh doanh nói chung và các cơ sở làm đẹp nói riêng, được đầu tư rất công phu.
Bên cạnh những cơ sở uy tín thì tồn tại một số lượng nào đó những cơ sở hoạt động chui.
Bia trá hình, trong khi chất lượng tay nghề chưa được đảm bảo.
Vì thế, trường hợp kể trên là một lời cảnh tỉnh đến một số chị em hiện nay có ý định làm đẹp như phương pháp dao kéo.
Hy vọng quý vị trước khi ra một quyết định liên quan tới sức khỏe và tính mạng bản thân.
Thì hãy cân nhắc thật kỹ và tìm hiểu thông tin từ nhiều nguồn để chọn được những cơ sở uy tín.
Quảng cáo hay phải đi đôi với dịch vụ tốt.
Thông tin tiếp theo về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại